Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết, thành phố phấn đấu đến ngày 31 tháng 12 năm nay.
Sẽ hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn vùng nông thôn thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, vùng nông thôn thành phố hoàn thành nhiệm vụ.
Xây dựng nông thôn mới, định hướng phát triển nông thôn mới lên đô thị nông nghiệp công nghệ cao.
Đồng thời phấn đấu hoàn thành 100% xã nông thôn mới, nâng cao giai đoạn 2016.
Hai huyện Cần Giờ, Bình Chánh đạt chuẩn huyện nông thôn mới.
Thành phố cũng chuẩn bị các điều kiện để phấn đấu đạt 50% xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Giai đoạn 2021-2025, thực hiện xây dựng nông thôn mới toàn diện, đi vào chiều sâu.
Cải thiện trực tiếp điều kiện sống, thay đổi tư duy, nếp sống của người dân nông thôn.